Nhằm góp phần nâng cao năng lực chẩn đoán, xử trí bước đầu một số bệnh lý về tim mạch thường gặp cho các bác sĩ tại các bệnh viện và trung tâm y tế tuyến cơ sở thuộc thủ đô.
Góp phần chăm sóc sức khỏe tim mạch cho người dân trên địa bàn trong tình hình dịch bệnh COVID-19 nói chung và giảm bệnh lý nền đối với người nhiễm COVID-19 nói riêng.
Ngày 23 tháng 4 tại Hà Nội, Bệnh viện Tim Hà Nội đã tổ chức khóa tập huấn trực tuyến về một số bệnh lý tim mạch thường gặp dành cho các cán bộ y tế cơ sở.
Buổi khai giảng có sự tham gia của 11 đầu cầu cơ sở y tế trực thuộc thành phố Hà Nội, bao gồm 11 bệnh viện và một trung tâm y tế.
Khóa tập huấn sẽ bao gồm 19 buổi trực tuyến dành cho các cán bộ y tế cơ sở, giúp phổ biến những kiến thức, kinh nghiệm chẩn đoán và xử trí ban đầu những bệnh lý tim mạch thường gặp.

Đáng lưu ý, bệnh nhân tim mạch chỉ chú ý vào dịch mà quên mất rằng bệnh tim mạch của họ vẫn đang tiến triển thì có thể nguy hiểm dẫn đến tử vong. Do vậy, bệnh nhân tim mạch vẫn cần hết sức chú ý trong việc chăm sóc bản thân và tuân thủ điều trị, trước hết là với các bệnh lý tim mạch theo chỉ dẫn của cán bộ y tế trong mọi hoàn cảnh, mọi thời điểm.
Do đó, việc phổ biến kiến thức xử trí ban đầu, những biểu hiện của bệnh lý tim mạch tới các cán bộ y tế tuyến cơ sở và đồng hành cùng đội ngũ này từ các chuyên gia tim mạch.
Hàng đầu từ xa là hết sức quan trọng và cần thiết trong thời điểm dịch bệnh này.